phó chủ tịch hội mỹ nghệ và chế biến gỗ tp hcm cho biết các doanh nghiệp đã tái sản xuất sáu mươi bảy mươi so với trước dịch
Thêm các đoàn xe vận chuyển người lao động trở lại thành phố. Đến nay, ngành dệt may thành phố còn thiếu khoảng 20% lao động. Ông Việt kỳ vọng sau Tết, lượng lao động trở lại thành phố sẽ đông hơn. Với ngành gỗ, ông Nguyễn Chánh Phương, Phó Chủ tịch Hội Mỹ nghệ và Chế biến gỗ Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các doanh nghiệp đã tái sản xuất 60 đến 70% so với trước dịch. Theo ông Phương, các doanh nghiệp ngành gỗ hiện nay đơn hàng rất dồi dào, song lại tạm thời thiếu lao động do đi lại giữa các địa phương chưa thuận tiện.
Khi nhà máy tái sản xuất, số lao động quay lại làm việc sẽ tăng lên, song từ nay đến cuối năm khó đạt được tỷ lệ cao.
Để bù đắp, doanh nghiệp phải lựa chọn giải pháp là đầu tư thêm máy móc, nỗ lực cải tiến dây chuyền sản xuất thay vì tận dụng người nhiều.
Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp hcm Lê Minh Tấn cho biết, thời gian qua có khoảng 143.000 công nhân các tỉnh lại quay lại địa bàn làm việc.
Tuy nhiên, thành phố vẫn thiếu gần 60.000 lao động trong các khu công nghệ cao.
Trong khi đó ở Đồng Nai, Ban quản lý các khu công nghiệp của tỉnh này cho biết đã có hơn 80% doanh nghiệp tại 31 khu công nghiệp hoạt động trở lại.
Trong số này có hơn 54% người lao động đã quay trở lại.
Tại các tỉnh Tây Nguyên, chính quyền địa phương cũng đang khuyến khích người dân trở lại làm việc để ổn định đời sống.
Như tại Đắk Lắk, Phó Chủ tịch UBND tỉnh đã có văn bản đề nghị các đơn vị khuyến khích người lao động trở lại nơi làm việc.
Nắm bắt số liệu chính xác về nguyện vọng, nhu cầu của người lao động, nhất là lao động bị ảnh hưởng do COVID-19.
Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Nông cho hay đang thống kê và dự kiến trong tháng 11 sẽ có phương án cụ thể hỗ trợ người ở lại tỉnh.
Cũng như người quay trở lại các tỉnh phía Nam làm việc.
Còn tại Đắk Lắk, ông Nguyễn Quang Thuân, Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh cho biết.
Ước tính có khoảng 13 người về từ các tỉnh phía Nam tính từ tháng 4 đến nay.
Hiện nay tỉnh này đã chi hơn 34 tỷ đồng thuộc các gói hỗ trợ người lao động.
Với người dân có nhu cầu quay trở lại làm việc, ông Thuân cho biết sẽ sẵn sàng hỗ trợ.
Hiện tại phần lớn người lao động vẫn chủ động đi vào Đồng Nai, Bình Dương làm.
Chúng tôi đang thống kê lên phương án hỗ trợ, ông Tuân nói.
Trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư, thành phố áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế, xã hội, đời sống nhân dân.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Tp Hcm nhận định.
Hội đồng Nhân dân Tp Hcm khóa 10 nhiệm kỳ 2021-2026 khai mạc kỳ họp thứ ba nhằm xem xét.
Thông qua nhiều nội dung tờ trình quan trọng của chính quyền thành phố.
Theo chương trình dự kiến, kỳ họp sẽ kéo dài trong 1,5 ngày.
Sau lễ chào cờ của buổi làm việc đầu tiên, các đại biểu đã dành một phút mặc niệm cho đồng bào chiến sĩ.
Cán bộ trên địa bàn không may qua đời bởi đại dịch covid mười chín.
Phát biểu mở đầu kỳ họp, bà Nguyễn Thị Lệ, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Chia sẻ những ngày qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố đã căng mình chống lại dịch COVID-19.
Từ những ngày đầu của đợt bùng phát thứ tư.
Để đạt được những thành công bước đầu trong công tác phòng chống dịch.
Thành phố đã phải trả một cái giá không nhỏ.
Trong đợt bùng phát dịch COVID-19 lần thứ tư, thành phố phải áp dụng biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt nhiều lần.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự phát triển kinh tế xã hội và đời sống nhân dân, bà Nguyễn Thị Lệ nhận định.
Từ mùng 1 tháng 10, thành phố đã bắt đầu tiến tới trạng thái bình thường mới.
Vừa chống dịch vừa từng bước phục hồi kinh tế xã hội, thực hiện các nhiệm vụ chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đây là kỳ họp quan trọng nhằm đánh giá sâu sắc, toàn diện những nỗ lực, cố gắng của Thành phố Hồ Chí Minh trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh phát biểu khai mạc.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ báo cáo tình hình kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh 9 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 3 tháng cuối năm 2021, báo cáo về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và kết quả thực hiện về chính sách đặc thù hỗ trợ, động viên lực lượng tuyến đầu tham gia chống dịch COVID-19.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới một số tờ trình quan trọng liên quan đến lĩnh vực chính sách và việc thực hiện dự án trọng điểm.
Một số nội dung nổi bật gồm có tờ trình về đề xuất thực hiện dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Tp Hcm Mộc Bài.
Tờ trình về thông qua nghị quyết chính sách hỗ trợ đặc thù đối với công ty Thảo Cầm Viên.
Tờ trình về quy định nội dung chi, mức hỗ trợ cho các hoạt động khuyến nông.
Tờ trình về phê duyệt danh mục lĩnh vực đầu tư hạ tầng kinh tế xã hội giai đoạn 2021-2025 thuộc đối tượng ưu tiên của công ty đầu tư tài chính nhà nước.
Theo nguồn tin, trong kỳ họp lần này, Hội đồng Nhân dân tp Hcm sẽ có nội dung làm việc liên quan đến công tác nhân sự của Ủy ban Nhân dân tp Hcm vào ngày họp thứ hai.
Trong đó các đại biểu sẽ xem xét.
Thông qua tờ trình về đề xuất của Ủy ban nhân dân tp Hcm giới thiệu bầu bổ sung 3 ủy viên Ủy ban nhân dân thành phố khóa 10, nhiệm kỳ 2021.
Thưa quý vị, đợt dịch căng thẳng nhất tại thành phố Hồ Chí Minh đã qua, cùng với đó là đời sống của phần lớn người dân đã bị đảo lộn.
Mặc dù có những sự mất mát sẽ không thể bù đắp được, nhưng chúng tôi tin rằng thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Sẽ sớm vượt qua giai đoạn khó khăn này và trở lại với cuộc sống bình thường mới.
Những thông tin mới nhất.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.